Hơn 5.000 người đã được ứng cứu trong các sự cố thiên tai năm 2019 là thông tin được chú ý tại Hội nghị quốc gia đánh giá công tác chỉ đạo tìm kiếm cứu nạn năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2020 do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn chủ trì, diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm 2019, cả nước xảy ra hơn 3.800 vụ thiên tai, sự cố, làm gần 700 người chết và mất tích, bị thương 720 người, hư hỏng gần 23.000 nhà cửa, thiệt hại gần 117.000 hecta lúa và hoa màu.
Đáng lưu ý, tại các vụ thiên tai, sự cố, có hơn 5.000 người đã được ứng cứu.
Mặc dù các bộ ngành địa phương đã tích cực chỉ đạo triển khai thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn, nhưng công tác này vẫn tồn tại những hạn chế.
Như một số tỉnh thành phố vẫn còn bị động trong việc sơ tán nhân dân vùng chịu ảnh hưởng.
Công tác dự báo khí tượng thủy văn còn hạn chế.
Tại một số nơi, công tác dự phòng trang bị vật tư nhu yếu phẩm không đáp ứng được yêu cầu 4 tại chỗ.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ ngành địa phương cần kết nối truyền hình, chia sẻ các phần mềm ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Về Văn phòng Ủy ban Quốc gia, đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới mọi người dân nhằm nâng cao khả năng tự phòng tránh.